Xin được chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự. Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khám nghiệm hiện trường.
Để làm rõ nguyên nhân vụ cháy trên địa bàn khiến cho một người tử vong.
Trước đó, lúc 7 giờ 23 phút sáng ngày 5 tháng 9, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm.
Nhận tin báo cháy nhà dân trên đường số 14A, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Nên lập tức điều động lực lượng hiện trường để chữa cháy.
Không lâu sau ngọn lửa được dập tắt, cảnh sát giải cứu đưa được ba người ra ngoài.
Riêng người đàn ông chủ nhà tên Đạt bị thương nặng, được cảnh sát đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy nhưng không qua khỏi.
Qua ghi nhận lời khai, ông Đạt tự đốt giấy tờ tại tầng trệt tòa nhà.
Theo người dân, ông Đạt có biểu hiện tâm thần. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.